Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã về thăm tặng quà cho gia đình chính sách.
Nạn nhân chất độc da cam và hộ nghèo ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại xã Bình Long, huyện Bình Sơn, đồng chí Võ Văn Thưởng đã trao 200 suất quà Tết.
Và 11 căn nhà chữ thập đỏ cho 200 hộ là hộ nghèo, nạn nhân chất độc da cam xã Bình Long, huyện Bình Sơn.
Đồng chí gặp gỡ thăm hỏi bà con nhân dân, chia sẻ những thiệt hại với người dân.
Địa phương trong đợt mưa lũ cuối năm 2017 vừa qua.
Sau khi tặng quà cho người nghèo, đồng chí Võ Văn Thưởng đã đến thăm gia đình bà Hồ Thị Thu.
Ở thôn Long Xuân, xã Bình Long, huyện Bình Sơn.
Bà Hồ Thị Thu có cha và anh ruột là liệt sĩ. Bản thân bà là người neo đơn.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đã tặng quà, thăm hỏi sức khỏe, động viên.
Chúc bà đón Tết Mậu Tuất đủ đầy và ấm áp.